Các dân tộc nơi đây. Em chào hai chị ạ. Hai chị đang thêu vải thổ cẩm đúng không ạ? Vâng, đây là vải thổ cẩm. Vâng ạ. Đây là trang phục của dân tộc gì đấy ạ? Dạ.
Đây là trang phục của dân tộc Dao Đỏ ạ.
Chị có thể giới thiệu một chút về vải thổ cẩm của người Dao.
Vải thổ cẩm thì có ý nghĩa như thế nào trong cái đời sống văn hóa tinh thần của người Dao ạ?
Đối với người Dao đỏ bọn em thì.
Những tấm vải thổ cẩm của dân tộc Dao Đỏ này là bọn em thêu để chủ yếu là.
Phục vụ cho các chị em phụ nữ của dân tộc Dao Đỏ vào những dịp lễ Tết với lại đám cưới, đám xin ạ.
Chúng ta đang có mặt trong ngôi nhà truyền thống của người Dao đúng không ạ?
Vậy thì chị có thể giới thiệu một chút về cái ngôi nhà truyền thống của người Dao được không ạ?
Ngôi nhà truyền thống của người Dao là.
Chủ yếu là làm bằng gỗ.
Bên trên là lợp mà mái cọ.
Nhà truyền thống của người Dao thì thường thường là có 5 gian nhà chính và 3 gian nhà bếp.
Gian nhà chính thì có gian giữa thì là đặt bàn thờ.
Ngôi nhà của người Dao thì chủ yếu là.
Được xây dựng ở khu vực.
Đất bằng phẳng.
Khi đến với địa phương của mình, đến với quê hương của mình thì chị sẽ giới thiệu những cái địa điểm tham quan nào đối với du khách ạ?
Thường khi du khách đến đây thì ở trên này thì có điểm du lịch thung lũng hoa với lại hang động.
Đức Minh được biết là hang động tại đây thì cũng rất là đẹp.
Và ngay bây giờ thì Đức Minh cũng rất muốn là được tham quan hang động.
Thì chị có thể dẫn Đức Minh đi tham quan được không ạ?
Vâng, bọn em sẽ sẵn sàng để dẫn mọi người vào.
Để tham quan hang động của xã nhà bọn em ạ.
vâng ạ bây giờ thì chị em mình cũng đi chị nhé
Bình nguyên xanh Khai Trung không chỉ đẹp và quyến rũ với thiên nhiên hoang sơ.
Mà còn nổi tiếng với các hệ thống hang động đẹp.
Ẩn sâu trong lòng những dãy núi đá vôi.
Chị có thể giới thiệu cho Đức Minh về cái quần thể hang động tại xã Khai Trung được không ạ?
Hệ thống hang động của xã Khai Trung thì.
Có từ rất lâu đời, từ ngày xưa rồi.
Như ngày xưa thì người dân thì cũng thường hay vào đây để tham quan khám phá những cái nhũ tự nhiên của cái hang động này.
Nhưng mà ngày xưa vào đây thì chưa có đường vào như bây giờ đâu.
Vào theo cái đường mòn mà từ dưới chân nản rất là khó khăn.
Người dân ở xã Khai Trung thì đã biết đến cái hệ thống hang động này từ rất lâu rồi đúng không chị?
Hệ thống hang động này thì có từ đời xưa rồi.
Ngày xưa các cụ thường hay vào đây để lấy những cái.

Chế biến thành diêm để bán ra thị trường.
Bước vào hệ thống hang động của xã Khai Trung.
Du khách không khỏi ngỡ ngàng bởi sự kỳ vĩ mà không kém phần tinh tế của thiên nhiên.
khi đã tạo tác nên những khối thạch nhũ mang đủ kích thước, hình dáng độc đáo, kỳ lạ.
Đến với Khai Trung, du khách được hòa mình vào thiên nhiên tươi đẹp với những đồi cọ xanh mướt, những ngôi nhà sàn lợp mái cọ ẩn hiện trong sương khói bảng lảng và hòa mình vào đời sống lao động sản xuất của đồng bào các dân tộc nơi đây.
Những năm gần đây, ngoài hoạt động sản xuất nông nghiệp lúa nước truyền thống, người dân Khai Trung đã bắt đầu chuyển sang nuôi trồng những đặc sản quý hiếm, chẳng hạn như cá bỗng.
Quý vị các bạn thân mến, sau khi đánh bắt cá bỗng xong thì bây giờ chúng ta sẽ thực hiện bước tiếp theo, đó là chế biến cá.
Vâng ạ, thưa chị, từ cái món cá bỗng này thì chúng ta sẽ chế biến được những cái món ăn như thế nào hả chị?
Món cá bống mổ để chế biến thì mình mổ ra mình chế chế biến. Món thứ nhất là món cá gỏi, là mình thái và thêm chế biến các gia vị này thêm vào để cái đĩa để làm một bát nước chấm nữa mình để chấm.
Còn lại cái xương.
Đầu với đuôi thì mình sẽ làm món canh. Canh ở đây thì nó có 3 món, mình làm món canh măng chua cũng được, không làm món canh măng chua thì mình làm món canh khế, canh dứa.
Món thứ ba là mình chế biến ra, mổ ra xong là mình sẽ ướp các gia vị vào, xong là mình sẽ để nướng, nướng cho nó se se lại để hôm sau mình mới sử dụng.
Để chế biến món gỏi cá bỗng thì chúng ta sẽ sử dụng những cái.
Bộ phận nào của con cá bỗng và chúng ta phải thực hiện những cái bước như thế nào hả chị?
Bước thứ nhất là mình mổ cá ra xong là bây giờ mình sẽ thái, thái là đưa lên đĩa, xong bắt đầu chế biến món gia vị này thêm vào, với lại cho thêm cái gia vị nước chấm của nó chế biến thành cái bát này, xong là mình cho vào đĩa để xong bắt đầu vào mâm thì mình chế biến bát nước chấm.
xong rồi mình chế biến bát nước chấm xong rồi mình dùng cái món cá này lấy lá cây này gói vào
Mình sẽ rúm xuống cái bát nước kia để chấm, để sử dụng.
Đức Minh được biết là cái vẩy cá bỗng và xương thì cũng được sử dụng để ăn kèm với món gỏi này, thì chị có thể nói rõ hơn về cái điều này được không ạ?
Cái món xương này thì mình chiên giòn ra xong mình sẽ băm ra xong mình để cạnh cái đĩa cá gỏi này, xong bắt đầu mấy lại cái vẩy này thì mình cũng đã chiên giòn lên rồi đây. Chiên giòn lên như này xong là mình cũng để chắt vào đây, để ở cạnh cạnh đây đi, xong là bắt đầu.
Mình sẽ gói lấy lá này sẽ gói, xong là mình cho thêm một ít cái chả băm này mới lại cho thêm cái vảy cá này vào, xong là mình gói vào cuốn, xong mình chấm chung bát nước chấm này là đấy là sử dụng để nó ngon thêm, cái tăng thêm cái vị giòn của món cá gỏi.
Vâng ạ, nghe rất là hấp dẫn thì bây giờ Đức Minh cũng được muốn là được chứng kiến các chị thực hiện các cái thao tác để chuẩn bị cho món gỏi cá bỗng được không ạ? Vâng.
Đây là lần đầu tiên tôi trải nghiệm thái cá nên những thao tác đầu tiên đã gây cho tôi khá nhiều khó khăn.
Vâng, chị Tới ơi, em cũng đã thử thái cá bỗng rồi thì chị xem như này đã đạt yêu cầu chưa ạ?
Đạt rồi em ạ.
Vâng ạ. Đây là lần đầu tiên là em thái cá và các cái thao tác ban đầu thì cũng hơi.
Khó bởi vì là phải day một lúc thì cá nó mới đứt ra, nhưng mà những cái miếng cá về sau thì cũng đã quen hơn rồi.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, đây cũng là một cái trải nghiệm rất là thú vị mà Đức Minh có được khi đến với Bình Nguyên Xanh Khai Trung.
Sau khi trợ giúp các chị thái cá thì tôi lại tiếp tục quan sát các bước tiếp theo như băm xương cá hay chế biến nước chấm cho món cá gỏi.
Và sau một thời gian chờ đợi thì chúng tôi cũng đã có.
Được một mâm cơm đủ đầy với những món ăn được chế biến từ chính những nguyên liệu tươi ngon do người nông dân Khai Trung nuôi trồng.
Đặc biệt, món gỏi cá bỗng với sự hòa quyện của cá và những món ăn đi kèm được chế biến từ chính con cá bỗng đã để lại trong tôi những ấn tượng khó phai.
Huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái còn được biết đến với những quần thể di tích có giá trị văn hóa lịch sử đặc biệt, có lịch sử hình thành và phát triển hàng trăm năm.
Một trong số đó chính là đền Đại Cại.
Đền Đại Cại là một địa điểm trong quần thể di tích lịch sử văn hóa.
Chùa Tháp Hắc Y, Đại Cại đã được Bộ Văn hóa công nhận là di tích cấp quốc gia.
Đền Đại Cại có từ thời Hậu Lê, do nhân dân Tổng Lâm Trượng Hạ xây dựng để thờ bà Vũ Ngọc Anh.
Vị quần thần nhà Lê bị nhà Mạc giết hại.
Bà là một danh nhân chịu trách nhiệm việc đắp lũy xây thành, lập ra các chợ.
Đền Đại Cại có kiến trúc đẹp, hiện vẫn còn lưu giữ được những cổ vật giá trị.
Đền Suối Tiên thuộc xã Tô Mậu, huyện Lục Yên gắn với những truyền tích huyền thoại xa xưa.
Và hệ thống di tích lịch sử văn hóa quốc gia Đại Cại Hắc Y.
Một vùng đất tâm linh huyền bí.
Hàng năm thì tại đền Suối Tiên thường diễn ra những cái hoạt động lễ hội như thế nào ạ?
Ngày 12 tháng Giêng là lễ hội toàn dân tất cả thập phương, các khách xa gần để về đây là lễ hội đón rước.
Mừng xuân năm mới để nhà nào cũng được an khang thịnh vượng, mạnh khỏe, bình an.
Rất là vui, các lễ là có đầy đủ.
Hàng năm đấy là ngày 12 là lễ hội, thế còn ngày mùng 10 là lễ thượng nguyên.
Sau đó là các khách du lịch.
Rồi các khách thập phương, già trẻ, nói chung là các cháu thiếu nhi, dân chúng tôi cũng là múa hát văn nghệ.
Rất vui để đón xuân, để năm mới cầu trời Phật để độ cho quốc thái dân an.
Mùa màng được lúa mạ tốt tươi để trẻ già để vui phấn khởi đón xuân.
Cầu gì là cũng cho được.
Với chủ trương phát triển du lịch của huyện Lục Yên, quần thể chùa Tháp Hắc Y, đền Đại Cại, đền Suối Tiên.
Đang được đầu tư xây dựng để trở thành địa điểm du lịch tâm linh hấp dẫn với du khách.
Quý vị thân mến, đền Suối Tiên cũng chính là điểm dừng chân cuối cùng trong hành trình khám phá các địa điểm du lịch tại huyện Lục Yên của chúng tôi.
Và đến đây chương trình Điểm đến tuần này của chúng tôi cũng xin được tạm dừng.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.